Của 2021 thì chúng tôi rất là muốn truyền một cái thông điệp đối với tất cả các nhà thiết kế Việt Nam.
Cũng như các thương hiệu thời trang tại Việt Nam, đó chính là đây là cái thời điểm vàng cho thời trang Việt Nam.
Khi mà chúng ta đã có rất là chúng ta đã sẵn sàng để có những cuộc chơi lớn.
Khi mà với cái việc mà tôi đang là chủ tịch của Hiệp hội các nhà thiết kế thời trang Đông Nam Á.
Chúng tôi rất là muốn là đưa những câu chuyện rất là Việt Nam, những cái thế mạnh của Việt Nam.
Vào tuần lễ thời trang quốc tế Việt Nam trong cái lần tổ chức sắp tới.
Câu chuyện từ chất liệu đến thiết kế và đặc biệt hơn với cái ứng dụng Rekka.
Chúng tôi có thể đưa thời trang của Việt Nam đến nhiều thị trường trên thế giới.
Khi mà các nhà thiết kế đã vực dậy được tinh thần, đã bắt đầu có thể quay trở lại với công việc thiết kế thời trang.
Thì tôi cũng rất là muốn các nhà thiết kế Việt Nam hãy bắt đầu có những cái tư duy mới trong làm thời trang.
Bởi vì tôi muốn truyền cái thông điệp make the change, hãy tạo sự thay đổi.
Ngoài câu chuyện chất liệu ra, với những cái thế mạnh của Việt Nam đã có như là linen, như là lụa tơ tằm.
Thì còn câu chuyện về sự phát triển bền.
Vững còn trong việc thiết kế. Thay vì việc là chúng ta sẽ tập trung quá nhiều vào những thiết kế.
Mà nó quá khác biệt để mà rất là kén người mặc.
Bây giờ mình sẽ đi vào ứng dụng nhiều hơn, làm cho nhiều người có thể mặc được hơn.
Thậm chí là có những thiết kế người ta có thể mặc được trong nhiều hoàn cảnh.
Bền vững trong thiết kế, bền vững trong việc bán hàng, bền vững trong marketing.
Thay vì chuyện trước đây chúng ta chỉ nghĩ đến việc là chúng ta mở một cửa hàng.
Tại một trong những cái phố chính sầm uất với cái giá tiền thuê rất cao.
Thì lúc này các nhà thiết kế sẽ phải nghĩ đến việc là bán hàng.
Trên những cái kênh khác online, trên những nền tảng trực tuyến.
Thì cái việc đó nó không chỉ giúp cho các nhà thiết kế bán được đến nhiều khách hàng hơn.
Mà còn nhiều khách hàng trên nhiều quốc gia.
Có một câu hỏi cuối cùng dành cho chị, đó là với một cái người phụ nữ quyền lực này.
Rất là bận rộn này, rất là thành công. Thế thì cái thời gian nào chị dành cho con cái?
Sắp xếp nó như thế nào cho con cái cũng như là cho cá nhân mình.
Mà mình nghĩ là không chỉ mình đâu, chắc Ngọc Ánh cũng thường xuyên nhận được câu hỏi như vậy.
Vì Ngọc Ánh cũng là một người mà.
Trang cũng rất là ngưỡng mộ. Mình với anh bằng tuổi.
Nhưng mà rõ ràng là nhìn Ánh lúc nào cũng rất là xinh đẹp.
Và thậm chí anh còn hơn Trang là anh còn giữ được vóc dáng rất là chuẩn.
Ôi, cảm ơn Trang.
Thực sự là cái câu trả lời rất là đơn giản đối với Trang, thì không biết là Ngọc Ánh bí quyết là gì?
Nhưng mà đối với Trang thì đó là chúng ta thì cũng chỉ có 24 giờ mỗi ngày như tất cả mọi người.
Thì chắc chắn việc đầu tiên nếu mình muốn thành công hơn người khác.
Thì mình sẽ phải làm việc nhiều hơn.
Khi mà Trang bắt đầu bước chân quay trở lại thành phố Hồ Chí Minh.
Ngày hôm đó Trang còn nhớ là Trang mặc một cái bộ rất là rực rỡ.
Một cái bộ hồng từ đầu đến chân.
Có thấy hình, có thấy hình.
Bởi vì Trang muốn là cái ngày mình quay trở lại Sài Gòn nó phải rực rỡ.
Mình phải làm một cái điều gì đó, chưa biết là cái điều gì.
Đúng là thời điểm khi mà mình bắt đầu đặt chân đến Sài Gòn.
Và trong suốt thời điểm đó đến những ngày cuối cùng của năm 2022.
Mình không có một ngày nào dành cho bản thân.
Bởi vì mình thấy rằng có cực mấy đi chăng nữa còn hạnh phúc hơn là sốt cả.
Một nửa năm ở nhà và không làm được cái gì nhiều.
Thì đây là lúc mà mình rất là muốn làm.
Bắt đầu một năm mới khi công việc chưa quá bận rộn.
Thì Trang lại bắt đầu dành toàn bộ thời gian cho các con và gia đình.
Và những ngày đó thì Trang nói với các con là cam kết là không có động gì đến công việc hết.
Nếu mình không cân bằng bản thân mình thì mình sẽ không thể nào cân bằng được tất cả những cái thứ còn lại.
Thì mình sẽ phải đặt ra cho mình những cái nguyên tắc.
Ví dụ dù có bận mấy, lúc nào mình cũng vẫn phải dành một cái chút thời gian cho bản thân.
Ví dụ Trang đặt ra cho mình một cái nguyên tắc rằng là mỗi một ngày.
Mình phải cố gắng có một cái.
Khám phá ra một cái gì đó mới mẻ.
Ví dụ như là khám phá một bản nhạc mới làm cho mình có cảm hứng.
Hay là đơn giản là mình khám phá ra một quán cà phê mới mà mình ngồi đó mình có rất là nhiều cảm hứng.
Thì nghĩa là mình vẫn phải có một cái thời gian nhất định cho bản thân.
Để mà mình có thể cân bằng mọi thứ.
Thì phải nói là cái buổi nói chuyện ngày hôm nay rất là thú vị.
Mà mình sẽ hiểu hơn rất nhiều về ngành thời trang Việt Nam và hiểu người bạn.
Mình rất là ngưỡng mộ, hiểu thêm về những cái khó khăn.
Cũng như là cái vượt qua khó khăn và nhìn đến tương lai như thế nào của multimedia.

xin cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi chương trình bí mật thành công
và hẹn gặp lại quý vị vào tối chủ nhật tuần sau